Bên lề hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN mở rộng lần thứ tư tại Philippines.
Chiều ngày 24 tháng 10, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Đã có cuộc gặp song phương với Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ, Nhật Bản và Ấn Độ.
Tại cuộc tiếp xúc song phương với Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ James Mattis.
Hai bộ trưởng cùng đánh giá lại kết quả hợp tác giữa hai bộ quốc phòng trong thời gian vừa qua.
Và cho rằng kết quả hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng đã đóng góp thiết thực.
Cho mối quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cũng đề nghị Hoa Kỳ tiếp tục hợp tác với Việt Nam.
Trong dự án làm sạch chất dioxin ở sân bay Biên Hòa.
Về phần mình, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ James Mattis đánh giá cao vai trò vị thế của Việt Nam.
Trong khu vực cũng như sự hợp tác có hiệu quả của Việt Nam.
Trong việc xây dựng môi trường an ninh, hòa bình tại khu vực.
Hoa Kỳ sẵn sàng hợp tác với Việt Nam ở những nội dung mà Việt Nam có nhu cầu.
Trong cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Itsunori Onodera.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch đánh giá cao quan hệ quốc phòng giữa hai nước thời gian qua.
Cho rằng quan hệ quốc phòng là trụ cột trong mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Nhật Bản.
Hợp tác quốc phòng giữa hai bên đã đạt được nhiều kết quả.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch đề nghị trong thời gian tới.
Hai bên sẽ mở rộng hợp tác trong lĩnh vực quân y.
Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Itsunori Onodera khẳng định.
Nhật Bản luôn coi trọng quan hệ hợp tác quốc phòng với Việt Nam.
Và sẵn sàng cùng Việt Nam triển khai các nội dung hợp tác theo các văn bản đã ký kết.
Trong cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ Nirmala Sitharaman.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch khẳng định.
Việt Nam đánh giá cao vai trò vị trí của Ấn Độ trong khu vực.
Và ủng hộ chính sách hành động hướng đông của Ấn Độ.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch bày tỏ sự cảm ơn về sự giúp đỡ và hợp tác.
Trong lĩnh vực quốc phòng của Ấn Độ dành cho Việt Nam thời gian qua.
Về phần mình, bà Nirmala Sitharaman cũng khẳng định.
Ấn Độ coi trọng phát triển quan hệ toàn diện với Việt Nam.
Trong đó có lĩnh vực quốc phòng.
Ấn Độ khẳng định sẽ tiếp tục hợp tác với Việt Nam.
Để triển khai các gói tín dụng dành cho Việt Nam một cách hiệu quả nhất.